Để đẩy mạnh việc xây dựng chính quyền điện tử, từng bước hiện đại hóa nền hành chính, đẩy nhanh tiến độ cải cách hành chính.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương đã tiến hành ký kết thỏa thuận hợp tác xây dựng chính quyền điện tử với Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel.
Hai bên cam kết những lĩnh vực sẽ được ưu tiên để thực hiện trong giai đoạn từ 2016 đến 2020 là xây dựng trục liên thông.
Tích hợp các hệ thống thông tin dùng chung ba cấp tỉnh, huyện, xã, hệ thống hành chính công một cửa.
Hệ thống dịch vụ công trực tuyến, hệ thống quản lý văn bản và điều hành tác nghiệp, hệ thống y tế giáo dục, giao thông thông minh.
Việc thực hiện thỏa thuận hợp tác là tiền đề để tỉnh Hải Dương tạo lập một nền tảng ứng dụng công nghệ thông tin vững chắc.
Từ đó sẽ phát triển các ứng dụng công nghệ thông tin cho việc xây dựng chính quyền điện tử, thông minh hóa các lĩnh vực.
Giảm áp lực hành chính, hỗ trợ tích cực cho đội ngũ cán bộ công chức viên chức trong công việc chuyên môn để phục vụ người dân.
Tổ chức và doanh nghiệp ngày càng tốt và hiệu quả hơn.